Chiều nay ngày 17 tháng 4, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Đại sứ Cuba tại Việt Nam, bà Lianis Torres Rivera.
Qua đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng gửi lời cảm ơn tới lãnh đạo và chính phủ Cuba.
Trong việc nhanh chóng có quyết định hỗ trợ Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Việt Nam cũng đã có thư cảm ơn Đảng, Nhà nước Cuba.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã trao tượng trưng 5.000 tấn gạo.
Tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn với Cuba ứng phó với đại dịch COVID-19.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba, đại sứ gửi lời cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đối với Cuba, món quà này hết sức có ý nghĩa trong bối cảnh hiện nay.
Cuba sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong việc nghiên cứu sản xuất các loại thuốc phòng chống dịch bệnh COVID-19 nói riêng.
Và các loại dược phẩm khác nói chung.